Nỗ lực gia nhập tổ chức Bắc Đại Tây Dương NATO của Thụy Điển và Phần Lan tiếp tục gặp cản trở từ phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Ankara đã hoãn vô thời hạn vòng đàm phán mới với hai quốc gia Bắc Âu này, vốn dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 2 tới.
Quyết định của Thổ Nhĩ Kỳ được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Recep Tayyip Erdogan cảnh báo Thụy Điển rằng ông sẽ không ủng hộ nước này gia nhập NATO.
Cuối tuần qua, Ankara đã tức giận khi Thụy Điển cho phép một cuộc biểu tình bên ngoài đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở Stockholm.
Và một người biểu tình đã đốt cháy kinh Koran.
Các động thái mới nhất của Ankara khiến Thụy Điển và Phần Lan khó có triển vọng gia nhập NATO trước khi Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành bầu cử quốc hội và tổng thống vào tháng 5 tới.
Theo quy định, việc gia nhập liên minh quân sự này phải được tất cả các nước thành viên phê chuẩn.
Cho tới nay, Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là hai nước thành viên NATO còn lại chưa phê chuẩn nghị định thư về việc kết nạp Thụy Điển và Phần Lan.